Tối 13 tháng 5 tại quảng trường Nhà hát thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2017 với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn.
Đến dự và chung vui với người dân Hải Phòng còn có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo nhiều bộ ngành địa phương cùng gần 3.000 đại biểu là đại diện các doanh nghiệp, nhân dân thành phố Hải Phòng, du khách trong và ngoài nước.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ là sự kiện du lịch văn hóa được tổ chức thường niên, đã từng bước trở thành lễ hội truyền thống đặc trưng của thành phố Hải Phòng, được nhân dân địa phương và du khách đón nhận.
Năm nay với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn, lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2017 hướng đến tôn vinh mảnh đất.
Con người Hải Phòng, thể hiện được khát vọng vươn lên tầm cao mới của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Lễ hội diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 với các màn diễu hành nghệ thuật của các mô hình lớn như tàu chở hoa phượng, mô hình biểu tượng về thành phố công nghiệp, biểu tượng về giao thông đô thị, mô hình doanh nghiệp nông thôn mới, thể hiện từng bước phát triển lớn mạnh về mọi mặt của thành phố Hải Phòng.
Bên cạnh lễ hội chính, có khoảng 60 sự kiện khác như chương trình Ngày hội du lịch Hải Phòng, triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam.
Năm 2017, khai trương đường bay Hải Phòng Đồng Hới, lễ khánh thành dự án cầu Tân Vũ Lạch Huyện và các hoạt động quảng bá, xúc tiến, giới thiệu các sản phẩm văn hóa du lịch.
Thông qua lễ hội, hình ảnh về thành phố và con người Hải Phòng được quảng bá rộng rãi tới bạn bè trong nước và quốc tế nhằm đẩy mạnh, thu hút đầu tư, xây dựng thương hiệu và phát triển du lịch, tạo không khí phấn khởi, nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.